Trong những tháng tới, Nga sẽ chuyển giao cho Belarus các hệ thống tên lửa chiến thuật Iskander M.
Với các phiên bản mang đầu đạn thông thường và phiên bản có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Tuyên bố được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra khi bắt đầu cuộc gặp với Tổng thống Belarus.
Alexander Lukashenko tại thành phố Saint Petersburg của Nga.
Ngoài ra, Tổng thống Putin cho biết Nga sẽ nâng cấp các máy bay cường kích Su-25 của Belarus.
Để chúng có thể mang vũ khí hạt nhân.
Công đoạn nâng cấp sẽ do các nhà máy chế tạo máy bay của Nga thực hiện.
Đi cùng với công tác đào tạo và huấn luyện nhân sự.
Hiện có nhiều cường kích Su-25 đang phục vụ trong quân đội Belarus.
Trước đó, Tổng thống Lukashenko cho biết tại cuộc hội đàm với ông Putin.
Hai bên đã thảo luận nghiêm túc về các vấn đề quan trọng, trong đó có tình hình Ukraine.
Belarus cũng là mục tiêu của các lệnh trừng phạt từ phương Tây.
Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi tháng 2.
Minsk bị cáo buộc hỗ trợ Moscow trong chiến dịch này.